Trước khi đến với chủ đề chính của chương trình ngày hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin tổng hợp về y tế và sức khỏe.
Giai đoạn 2015-2019, luật bảo hiểm y tế đã có tác động tích cực đến chính sách bảo hiểm y tế tại Việt Nam.
Thực hiện được định hướng công bằng, hiệu quả và phát triển của hệ thống chăm sóc sức khỏe ở nước ta.
Tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế ngày càng mở rộng.
Từ năm 2015 đến năm 2019 đã có thêm khoảng 15 triệu người tham gia bảo hiểm y tế.
Quyền lợi của người có thẻ bảo hiểm y tế ngày càng được bảo đảm.
Tuy nhiên, tại hội nghị tổng kết 5 năm thực hiện luật bảo hiểm y tế giai đoạn.
Vụ Bảo hiểm y tế Bộ Y tế cho biết, tình trạng lạm dụng sử dụng quá mức cần thiết dịch vụ y tế.
Thậm chí là trục lợi bảo hiểm y tế vẫn đã, đang và tiếp tục là một thách thức.
Bên cạnh đó, trong quá trình thực hiện luật, một số khó khăn, vướng mắc và vấn đề mới phát sinh.
Đòi hỏi phải sửa đổi để phù hợp với thực tế.
Giai đoạn tới, Bộ Y tế đề xuất sửa đổi luật bảo hiểm y tế với mục tiêu thể chế hóa đường lối.
Chính sách của luật về bảo hiểm y tế trên cơ sở kế thừa có chọn lọc những quy định hiện hành.
Phù hợp quy định tại các luật có liên quan để bảo đảm tính đồng bộ, thống nhất của hệ thống pháp luật.
Bộ Y tế vừa ban hành thông tư số 31/2019 TT-BIT ngày 5.
Quy định yêu cầu đối với các sản phẩm sữa tươi sử dụng trong chương trình sữa học đường.
Thông tư được áp dụng đối với các cơ sở sản xuất, kinh doanh các sản phẩm sữa tươi sử dụng.
Trong chương trình sữa học đường và các cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan.
Trong triển khai thực hiện chương trình sữa học đường.
Thông tư cũng nêu rõ yêu cầu đối với các vi chất dinh dưỡng trong các sản phẩm sữa tươi.
Phục vụ chương trình sữa học đường phải bảo đảm đủ 21 vi chất dinh dưỡng.
Với hàm lượng được quy định cụ thể trong thông tư, đồng thời yêu cầu quản lý đối với các sản phẩm.
Sữa tươi sử dụng trong chương trình sữa học đường, quy định về việc công bố sản phẩm.
Và ghi nhãn sản phẩm. Thông tư này có hiệu lực kể từ ngày 20.
Vừa qua, các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa.
Tỉnh Phú Thọ đã áp dụng công nghệ robot trong phẫu thuật cột sống.
Việc ứng dụng thành công kỹ thuật cao này mang đến cơ hội điều trị tốt hơn cho những người bệnh.
Mắc các bệnh lý về cột sống trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Bệnh nhân được gây mê, tiến hành gắn khung định vị trên xương sống.
Sau đó đồng bộ hóa hình ảnh 3D, chọn trạm điều hành cho robot.
Bệnh nhân sẽ được tiến hành mổ dưới sự hướng dẫn và điều khiển của cánh tay robot.
Nếu như trước đây để bắt 4 vít với một phẫu thuật viên giàu kinh nghiệm cần 1 tiếng 30 phút.
Thì giờ đây với hướng dẫn của robot, việc bắt bốn vít chỉ diễn ra trong vòng 30 phút.
Với việc sử dụng cái phẫu thuật robot thì những cái vị trí bắt vít đã được xác định từ trước trong kế hoạch.
Và đã trong quá trình mổ thì robot sẽ hướng dẫn người bác sĩ đi vào một đường duy nhất vào để bắt vít vào chân cung.
Đấy là một trong những cái ưu điểm mà tránh được cái nhược điểm khi mà anh bắt vít qua da.
Là anh cũng phải xác định nhiều lần sẽ gây tổn thương cái mô phần mềm.
Sử dụng robot thay thế giúp các bác sĩ định vị và tiến hành các thao tác chính xác nhất trên xương sống của người bệnh.
Trong khi lượng tia phóng xạ phát ra được giảm thiểu tối đa để tránh gây hại cho cả bác sĩ và người bệnh.
Ngoài ra, việc sử dụng robot còn giảm những tổn thương không cần thiết đến các vùng mô.
Và tế bào xung quanh, tránh được những rủi ro trong phẫu thuật.
Sử dụng cái tia X quang nhiều lần sẽ gây ảnh hưởng đến cả bác sĩ.
Lẫn người bệnh và cái tỷ lệ ung thư theo như cái nghiên cứu là khá cao.
Thế cái việc sử dụng robot sẽ hạn chế được cái việc sử dụng các X quang, các tia X trong quá trình mổ.
Và thứ hai, với việc sử dụng kỹ thuật robot thì cái vết mổ rất là nhỏ, tránh không có tổn thương phần mềm.
Và sẽ tránh được cái nguy cơ nhiễm trùng cũng như là mất máu vào độ phục hồi của người bệnh rất nhanh.
Cột sống không chỉ giúp con người di chuyển, xoay trở.
Mà còn đóng góp vai trò định hình cho toàn bộ cơ thể cũng như các hoạt động sinh hoạt hàng ngày của con người.
Chính vì thế, nhóm bệnh lý cột sống rất thường gặp và càng phổ biến hơn.
Ở các đối tượng lớn tuổi hoặc những người phải vận động nhiều.
Việc ứng dụng công nghệ robot định vị chính xác trong phẫu thuật cột sống tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Mang đến cơ hội điều trị tốt.
Hơn cho những người bệnh mắc các bệnh lý về cột sống trong tỉnh cũng như khu vực lân cận.
Nhằm nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình đã tiếp nhận chuyển giao kỹ thuật.
Từ các bệnh viện tuyến trung ương, làm chủ được nhiều kỹ thuật mới tiên tiến ở nhiều chuyên ngành.
Chất lượng dịch vụ được cải thiện, người dân đặt niềm tin vào bệnh viện.
Từ đó giảm tỷ lệ chuyển tuyến lên tuyến trên.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh chúng tôi cũng rất được ưu ái và đặc biệt là Bộ Y tế quan tâm.
Được bệnh viện rất lớn, bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, bệnh viện K Trung ương và viện Tim mạch.
Bệnh viện Bạch Mai đã về giúp đỡ chúng tôi.
Cho nên chính chúng tôi trưởng thành và làm được những kỹ thuật mà bệnh viện hạng 1 hoàn chỉnh.
Sau đó là chúng tôi tiến tới làm những cái kỹ thuật vượt tuyến.
Tức là của những cái hạng bệnh viện hạng đặc biệt, những cái kỹ thuật như thế và đặc biệt những kỹ thuật rất khó.
Mà bệnh viện hạng 1 trước đây là không làm được nhưng bây giờ chúng tôi đã làm được hết.
Những cái kỹ thuật ví dụ như lấy huyết khối trong não, lấy huyết khối từ những cái động mạch của chi tắc.
Rồi mổ về u não, phẫu thuật cột sống, rồi những cái kỹ thuật đấy là chúng tôi bây giờ chúng tôi đã chinh phục được.
Khi bệnh viện tuyến tỉnh làm chủ được các kỹ thuật tiên tiến.
Bệnh nhân tại địa phương sẽ là đối tượng được thụ hưởng đầu tiên, nâng cao chất lượng chẩn đoán và.
Điều trị theo hướng đa khoa, chuyên sâu, áp dụng được nhiều kỹ thuật mới ở các chuyên ngành như phẫu.
Thuật ung bướu, phẫu thuật tim mạch lồng ngực, phẫu thuật cột sống, tạo hình, can thiệp mạch sẽ.
Là cơ sở để bệnh viện phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh của người dân ngày càng tốt hơn.
Thưa quý vị và các bạn.
Việt Nam đã bước vào thời kỳ dân số vàng, chất lượng dân số được cải thiện về nhiều mặt, trong đó nâng cao.
Chất lượng dịch vụ chăm sóc sức khỏe sinh sản được xem là cách trực tiếp nhất để nâng cao chất lượng.
Dân số. Hiện nay ở nước ta, nhiều dịch vụ chăm sóc sức khỏe sinh sản đã được triển khai sâu rộng. Và.
Về cơ bản, các cơ sở y tế ở các tuyến đều cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe sinh sản theo quy định.
Trong điều kiện hiện nay, khi mức sinh dần ổn định thì việc nâng cao chất lượng dân số trở thành nhiệm vụ.
Đầu. Đây cũng là nhiệm vụ được các cấp ngành y tế, dân số quan tâm thực hiện, chăm sóc sức.
Khỏe sinh sản vị thành niên, thanh niên là một trong những việc làm cần thiết, góp phần thực.
Hiện nhiệm vụ đó, hiện nay nhờ sự phát triển mạnh mẽ của các phương tiện truyền thông, mạng xã hội.
Việc tiếp cận kiến thức dễ dàng hơn trước rất nhiều, cùng với tâm lý cởi mở và sẵn sàng chia.
Sẻ, lứa tuổi vị thành niên, thanh niên đã hiểu hơn và chủ động hơn trong việc chăm sóc sức khỏe.
Sinh sản. Cùng mong muốn con sinh ra được mạnh khỏe, nhiều cặp vợ chồng đã tự nguyện thực hiện.
Đầy đủ các giai đoạn khám chữa bệnh trước, trong và sau khi sinh con. Bên cạnh khám sức khỏe sinh.
Sản, khám sức khỏe tiền hôn nhân cũng là một việc không nên bỏ qua đối với người trẻ chuẩn bị kết.
Hôn, bởi điều đó mang lại lợi ích lớn không chỉ về sức khỏe sinh sản mà còn cả thể chất lẫn tinh.
Thần cho cuộc sống hôn nhân của các cặp vợ chồng tương lai. Hiện nay, việc khám sức khỏe tiền hôn.
Nhân hay sức khỏe sinh sản được thực hiện khá thuận lợi. Các cơ sở y tế tuyến huyện trở lên đều có cán.
Bộ tư vấn và thực hiện đầy đủ các bước khám, xét nghiệm. Đây được xem là hình thức sàng lọc bước.
Một trong việc nâng cao chất lượng dân số vì tương lai giống nòi. Bên cạnh đó, ngành y tế đã có nhiều.
Nỗ lực trong việc nâng cao tiếp cận dịch vụ chăm sóc sức khỏe sinh sản cho tất cả mọi người.
Thông qua nhiều chương trình khác nhau, đặc biệt ở khu vực miền núi và đồng bào dân tộc, đồng thời đẩy.
Công tác chăm sóc sức khỏe bà mẹ và trẻ em, nhờ đó tình trạng suy dinh dưỡng và tử vong ở bà mẹ.
Trẻ em cũng giảm mạnh trong nhiều năm qua. Từ nhiều năm nay, ở những khu vực vùng sâu.
Vùng xa, nơi có nhiều đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống, người dân đã quen thuộc với hình ảnh.
Của các cô đỡ thôn bản. Họ là những phụ nữ người dân tộc được đào tạo bài bản các kiến thức và.
Kỹ năng về sản khoa, khám phát hiện những thai phụ có nguy cơ cao để chuyển viện kịp thời.
Thuyết phục các thai phụ đến sinh con tại cơ sở y tế. Nhờ đó, góp phần quan trọng giúp thay đổi.
Nhận thức và giảm tỷ lệ sinh con tại nhà, cũng như giảm tỷ lệ tử vong mẹ và trẻ sơ sinh.
Cô đỡ Y Ngọc ở xã Đắc Sao, huyện Tumorong, tỉnh Kon Tum đã có gần 10 năm làm cô đỡ. Suốt.
Quãng thời gian từ khi làm công việc này, cô đỡ Y Ngọc đã giúp nhiều sản phụ vượt cạn thành công.
Thậm chí có những ca nguy hiểm nhờ phát hiện kịp thời dấu hiệu bất thường mà giữ được an toàn.
Cho cả mẹ và bé. Từ khi năm 2010 là đi học xong á, là đi về nhà rồi rồi giúp đỡ cho bà con đỡ đẻ coi đẻ tại nhà nữa. Khó khăn nhất là tư vấn cho họ đi lên trạm là đỡ đẻ. Xã Đắc Sao cách trung tâm huyện Tumbarong 33 km, thuộc diện đặc biệt khó khăn.
Với 100% dân số là người dân tộc Xê Đăng. Phụ nữ trong xã khi mang thai và sinh nở.
Chăm sóc trẻ sơ sinh và chăm sóc sản.
Phụ sau sinh vẫn còn giữ những tập tục cũ, không phù hợp và không bảo đảm sức khỏe. Chính vì thế.
Sự có mặt của những cô đỡ thôn bản như cô đỡ Y Ngọc đã mang lại hiệu quả tích cực.
Họ hoạt động tốt đi qua kia cũng đóng góp cho mình đi qua kia. Ví dụ như mấy cái ca mà mình chưa.
Phát hiện được hết thì họ ở tại chỗ thì họ sẽ phát hiện sớm hơn mình. Đi là họ cũng khuyên đi khám.
Đi siêu âm, cũng đi khám hàng tháng. Từ khi mình mang thai cô á là cô thấy trong ý là lúc có tháng.
Thì mình bị cái gì đau bụng hoặc là cái gì đó rồi gọi cho cô đỡ chở lên trạm rồi khám cho mấy người khám.
Các cô đỡ thôn bản chính là cánh tay nối dài của ngành y tế tới những vùng sâu.
Vùng xa, vùng khó khăn, nơi mà việc tiếp cận các dịch vụ y tế nói chung của người dân còn nhiều hạn.
Chế. Cô đỡ thôn bản là nguồn lực quan trọng trong hệ thống chăm sóc sức khỏe bà mẹ và trẻ em.
Tại thôn bản là cầu nối giữa cộng đồng thôn bản và trạm y tế, thực hiện việc tuyên truyền.
Vận động về chăm sóc sức khỏe bà mẹ và trẻ em, tư vấn về sức khỏe sinh sản và kế hoạch hóa gia.
Đình cho phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ, phòng chống suy dinh dưỡng cho trẻ em dưới 5 tuổi.
Tuyên truyền, vận động phụ nữ mang thai đến trạm y tế xã đăng ký quản lý thai, khám thai và đến cơ.
Sở khám bệnh, chữa bệnh để sinh đẻ, tiêm phòng uốn ván cho mẹ và tiêm chủng đầy đủ các loại vaccine.
Cho trẻ em trong độ tuổi. Đồng thời, cô đỡ thôn bản trực tiếp phổ biến kiến thức, hướng dẫn cho.
Mọi người ở thôn bản về chăm sóc sức khỏe bà mẹ, trẻ em, góp phần giảm tử vong cho bà mẹ, trẻ sơ sinh. Về riêng với ngành y tế thì chúng tôi sẽ triển khai hết cái chức năng nhiệm vụ của mình.

Chăm sóc sơ sinh thiết yếu sớm là một gói các can thiệp y tế cung cấp cho bà mẹ và trẻ sơ sinh trong vòng 7 ngày đầu sau sinh.
Các can thiệp có mức chi phí thấp nhưng lại rất hiệu quả trong việc ngăn chặn, giảm tử vong sơ sinh do các nguyên nhân thường gặp.
Về phía Vụ Sức khỏe mẹ trẻ em Bộ Y tế thì chúng tôi luôn luôn đặt cái trọng tâm ưu tiên của chúng tôi là vào những cái vùng đặc biệt khó khăn.
Chúng tôi đưa ra những cái gói can thiệp, ví dụ như tại cộng đồng là đào tạo cô đỡ thôn bản, người dân.
Tộc thiểu số tại bản địa để người ta có thể cung cấp được những dịch vụ chăm sóc tại chỗ cho bà mẹ và trẻ sơ sinh trước, trong và sau đẻ.
Qua đó làm giảm cái tỷ lệ đẻ ở cơ sở, đẻ ở nhà, giảm cái tỷ lệ tử vong mẹ và tử vong sơ sinh.
Ở tại cái tuyến huyện và ở tại tuyến xã thì chúng tôi chú trọng triển khai cái gói dịch vụ chăm sóc sản khoa thiết yếu cơ bản.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến cái quy trình chăm sóc bà mẹ và sơ sinh sớm thiết yếu.
Ở tại tuyến huyện và tuyến tỉnh thì chúng tôi ngoài gói dịch vụ y tế cơ bản, chúng tôi hỗ trợ cho các địa phương triển khai cái gói dịch vụ cấp cứu sản khoa toàn diện.
Tức là có thêm cái dịch vụ mổ đẻ và truyền máu để cứu sống cái tính mạng bà mẹ và trẻ sơ sinh.
Đối với sơ sinh thì chúng tôi thường xuyên là hỗ trợ các địa phương triển khai cái đơn nguyên sơ sinh tại bệnh viện huyện và bệnh viện tỉnh.
Mục tiêu tăng cường công tác chăm sóc sức khỏe sinh sản, sức khỏe bà mẹ và trẻ sơ sinh, giảm mạnh tỷ lệ suy dinh dưỡng để cải thiện các chỉ số cơ bản của trẻ em 5 tuổi.
Và bảo đảm các tiêu chí đánh giá thể lực, tầm vóc thân thể của thanh niên Việt Nam lứa tuổi trưởng thành.
Được xác định tại đề án tổng thể phát triển thể lực, tầm vóc người Việt Nam giai đoạn 2011-2030 theo quyết định số 641 QĐ-TTg ngày 28 tháng 4 năm 2011 của Thủ tướng Chính phủ.
Đã cho thấy tầm quan trọng đối với việc nâng cao chất lượng dân số ở Việt Nam và sự cần thiết phải có đầu tư đúng đắn cho công tác này ở nước ta.
Thưa quý vị và các bạn, chăm.
Sức khỏe sinh sản được coi là giải pháp trực tiếp nhất trong việc nâng cao chất lượng dân số.
Với những chính sách, chiến lược đúng đắn, Việt Nam sẽ từng bước đạt được các mục tiêu quan trọng để nâng cao chất lượng dân số trong thời gian tới.
Thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau.